Trước nguy cơ lây lan dịch tả châu Phi từ nhập lậu lợn cảnh từ các nước láng giềng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công văn đề nghị siết chặt kiểm soát việc buôn bán, vận chuyển lợn cảnh.
Hiện bệnh tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 18 tỉnh, thành phố với tổng số lợn bệnh và tiêu hủy là hơn 26.000 con.
Dịch bệnh tiếp tục lan rộng trong thời gian tới, nguy cơ rất cao.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công văn đề nghị Ubnd các tỉnh thành trực thuộc Trung ương.
Ban chỉ đạo quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả chỉ đạo các sở ngành và chính quyền cơ sở.
Tập trung tổ chức thực hiện nghiêm các nội dung chỉ thị số 04 của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời chỉ đạo tăng cường kiểm soát việc buôn bán, vận chuyển lợn cảnh mini qua biên giới.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán, vận chuyển, tiêu thụ trái phép lợn cảnh mini không rõ nguồn gốc, lợn cảnh nhập lậu.